Tại Hà Nội, Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh niên Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Phối hợp với Bộ Lao động Thương bình và Xã hội tổ chức họp báo thông tin về Hội thảo giáo dục VEC hai nghìn mười chín.
Với chủ đề Phát triển giáo dục nghề nghiệp trong bối cảnh chuyển đổi mô hình tăng trưởng và hội nhập quốc tế.
Hội thảo sẽ có sự tham gia của các nhà hoạch định chính sách, các nhà khoa học, các chuyên gia quốc tế và Việt Nam.
Ngân hàng Thế giới nhằm thảo luận, đề xuất ý tưởng phát triển giáo dục nghề nghiệp ở Việt Nam.
Hội thảo sẽ tổ chức vào tháng 9 năm 2019. Từ thời điểm này, các chuyên gia, nhà khoa học có thể gửi tham luận đóng góp vào hội thảo.
Ba nội dung chính mà hội thảo sẽ tập trung tháo gỡ và xây dựng chính sách.
Bao gồm thể chế giáo dục nghề nghiệp, doanh nghiệp và giáo dục nghề nghiệp, chất lượng giáo dục nghề nghiệp trong bối cảnh hội nhập quốc tế.